Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Phước Trọng Nhân, trú tại huyện A Lưới, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Vào cuối tháng 1 vừa qua, thông qua mạng xã hội, Nhân đọc được thông tin một người quen có hành vi vi phạm pháp luật và bị công an tạm giữ để điều tra.
Nhân đã chủ động liên hệ với người nhà của nạn nhân, đưa ra thông tin gian dối có thể giúp đỡ xin giảm án cho nạn nhân.
Tin lời của Nhân, người nhà nạn nhân đã đưa cho đối tượng số tiền là 500 triệu đồng.
Tuy nhiên, Nhân không thể thực hiện được mà chiếm đoạt số tiền đó để tiêu xài cá nhân.
Do sợ bị tố giác, Nhân đã chuyển trả 200 triệu cho người nhà nạn nhân.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh cho biết đơn vị đã triệu tập và làm việc với hai thanh niên trải chiếu nằm trên quốc lộ 18A.
Hai người này sinh năm 2001 và 2002.
Cùng là.
Nhân viên phục vụ tại quán Dương Ốc ở tổ 1 khu 6B, phường Cẩm Trung, thành phố Cẩm Phả, làm việc với cơ quan công an.
Hai nam thanh niên này thừa nhận vào khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 2, Vũ Viết Dương sinh năm 1981, chú thành phố Cẩm Phả, là chủ quán Dương Ốc.
Đã yêu cầu hai thanh niên này trải chiếu nằm trên quốc lộ 18A để chụp ảnh, đăng lên mạng xã hội Facebook để câu like.
Vụ việc gây phản cảm được nhiều tài khoản mạng xã hội chia sẻ và nhận chỉ trích với thái độ bất bình.
Của cộng đồng mạng. Sau khi được công an thành phố Cẩm Phả tuyên truyền giải thích, hai nam thanh niên đã nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Và cam kết không tái phạm.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy kho chứa vải ở đường Liên khu 4, 5 vào tối ngày hôm qua 23 tháng 2.
Trước đó vào lúc 21 h 40 phút cùng ngày, ngọn lửa bùng lên dữ dội từ một kho chứa vải ở đường Liên khu 4, 5, phường Bình Hưng.
Hòa B, người dân đã dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Điều động xe và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. 30 phút sau, ngọn lửa được dập tắt, bước đầu ghi nhận không gây thiệt hại về người.
Hay lan sang nhà dân xung quanh, thế nhưng lửa đã thiêu rụi nhiều tài sản ở bên trong.
Thưa quý vị, vào đêm ngày 23 tháng 2 tức ngày 14 tháng Giêng tại khu di tích lịch sử văn hóa đền Trần, chùa Tháp, phường Lộc Vượng, thành.
Phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã trang trọng diễn ra lễ khai ấn đền Trần Xuân Giáp Thìn năm 2024. Đây là một trong những lễ hội có sức thu hút.
Lượng du khách lớn nhất cả nước.
Trước lễ khai ấn, hàng nghìn du khách đã có mặt tại khu vực đền Trần với mong muốn được chứng kiến nghi lễ linh thiêng cùng những lời nguyện cầu.
Tốt lành trong năm mới. 22 giờ 30 phút, lễ khai ấn đền Trần bắt đầu được cử hành trang trọng theo nghi thức truyền.
Thống rước kiệu ấn từ đền Cố Trạch sang đền Thiên Trường, dâng hương và lễ khai ấn.
Thưa quý vị, nghi lễ khai ấn đền Trần được tổ chức với ý nghĩa nhân văn, cầu mong cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mọi người chung hưởng lộc ấn, tích phúc vô cương.
Và tục lệ này không chỉ mang đậm giá trị văn hóa tâm linh truyền thống mà còn có ý nghĩa giáo dục lịch sử sâu sắc, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Và với những giá trị to lớn ấy, lễ khai ấn đền Trần.
Đã trở thành một tập quán, một hình thức sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng đặc sắc và hấp dẫn, thu hút đông đảo người dân và du khách cả nước về tham dự.
Ngay khi các nghi lễ khai ấn được hoàn tất, đến 23 giờ 55 phút, ban tổ chức mở cửa đền cho người dân và khách thập phương vào chiêm bái đầu năm.
Từ 5 giờ sáng ngày 15 tháng Giêng, đền Trần bắt đầu phát ấn cho nhân dân và du khách thập phương tại nhà giải vũ và nhà trưng bày đền Trung Hoa. Đến thiên trường.
Cứ đầu năm.
Năm nào cũng thế, tôi cũng đi lễ hội đền Trần.
Tôi chỉ mong cầu mong cho được có được sức khỏe, được khỏe mạnh và được một năm mới thật nhiều an khang và thịnh vượng.
Năm nay là chúng tôi cũng đã tổ chức phân luồng cho người đi bộ vào bên phải và ra bên trái để tránh cái việc mà ùn tắc người đi bộ và dồn ứ.
Thì cũng rất là mong qua kênh truyền hình thì cũng rất là mong là bà con du khách lấy xếp hàng và đi lại trật tự, không.
Lấn xô đẩy để đảm bảo an toàn cho du khách.
Mặc dù có đến hàng vạn người về xin ấn, nhưng nhìn chung lễ hội năm nay được tổ chức trang trọng, an toàn, đảm bảo đúng quy định và nghi lễ truyền thống, đáp ứng tốt nhu cầu tín ngưỡng đi lễ đầu xuân của khách thập phương.
Không còn tình trạng du khách chen lấn xô đẩy.
Tôi cảm thấy năm nay là cái việc tổ chức của ban tổ chức rất là văn minh và rất là phù hợp, khoa học.
Từ cái khâu mà đón tiếp ở ngoài cổng lễ đến khâu mà dẫn du khách đến những cái điểm gửi xe, rồi dọc đường đi là chúng tôi không hề bị làm phiền bởi bất cứ một người ăn xin hoặc những người bán hàng rong.
Mà cái không khí rất là trang nghiêm và rất là lịch sự văn minh.
Trong các ngày lễ hội, tại quần thể di tích Đền Trần sẽ diễn ra nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ như múa lân, sư rồng, hát chèo, chầu văn và triển lãm để phục vụ nhân dân và du khách.
Như mọi năm, ban tổ chức cũng sẽ phát ấn cho.
Du khách thập phương đến hết tháng Giêng, đáp ứng đầy đủ nguyện vọng cho nhân dân khi về với đền Trần.
Tin an ninh trật tự, mang theo 20 bánh heroin và 6.000 viên hồng phiến từ Nghệ An ra Hà Nội, Lê Hoài Phương, chú quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã bị công an thành phố Thanh Hóa bắt giữ khi đến ga Thanh Hóa, chuẩn bị đi taxi ra Hà Nội.
Qua công tác điều tra nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Thanh Hóa phát hiện đường dây mua bán ma túy liên.
Từ Nghệ An qua Thanh Hóa rồi ra Hà Nội và các tỉnh phía Bắc tiêu thụ. Đường dây này do Nguyễn Văn Huy, chú quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Chiều ngày 19 tháng 2, một tổ công tác của công an thành phố Thanh Hóa mật phục tại ga Thanh Hóa bắt giữ Lê Hoài Phương, thu giữ 20 bánh heroin, 6.000 viên hồng phiến.
Đồng thời, hai tổ công tác khác của Công an thành phố Thanh Hóa tại Nghệ An và Hà Nội đã đồng loạt bắt giữ Nguyễn Văn Huy và Lầu Bá Sành, chú tỉnh Nghệ An.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã khởi tố Nguyễn Văn Huy về tội mua bán trái phép các chất ma túy, Lê Hoài Phương và Lầu Bá Sành về tội vận chuyển trái phép các chất ma túy, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện triệt phá một điểm trồng trái phép cây có chứa chất ma túy, cây thuốc phiện với diện tích lớn nằm sâu trong các dãy núi đá thuộc khu vực giáp ranh giữa huyện Văn Quan và huyện Bắc Sơn của tỉnh Lạng Sơn.
Qua công tác nắm tình hình ngày 20 tháng 2, Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Công an huyện Văn Quan đã phát hiện tại địa bàn giáp ranh giữa xã Lương Năng, huyện Văn Quan và xã Hưng Vũ, huyện Bắc Sơn có một điểm trồng 3.800 cây thuốc phiện trên diện tích 202 m2.
Trong quá trình sinh trưởng, chiều cao từ khoảng 15 cm đến 30 cm. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản phá nhổ và tổ chức tiêu hủy toàn bộ số cây thuốc phiện trên.
Vị trí trồng cây thuốc phiện nằm sâu trong rừng.
Cách khu dân cư khoảng 3 đến 4 giờ đi bộ, được bao bọc bởi các dãy núi đá, địa hình hiểm trở, không có đường mòn qua lại.
Hiện cơ quan công an đang xác minh người gieo trồng để xử lý theo quy định.
Dùng giấy tờ đất để thỏa thuận mua bán, nhận đặt cọc rồi chiếm đoạt của nạn nhân, hai đối tượng Trần Bùi Hoài Phương và Trần Đình Huy cùng trú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Quá trình điều tra ban đầu xác định từ cuối năm 2022 đến nay.
Phương và Huy lợi dụng chính sách của nhà nước về đất đai đã yêu cầu nhiều người đặt cọc tiền khi mua đất, chuyển đổi quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng trên đã dùng giấy tờ đất để thỏa thuận mua bán và nhận đặt cọc, sau đó chiếm đoạt tiền của nạn nhân mà không thực hiện giao dịch như thỏa thuận.
Cụ thể, gần đây nhất, Bùi Hoài Phương đã lừa đảo chiếm đoạt 800 triệu đồng, còn Trần Đình Huy đã lừa đảo và chiếm đoạt 500 triệu đồng của nạn nhân.
Ngoài ra, các đối tượng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác trên địa bàn.
Trần Văn Dũng sinh năm 2004, trú tại huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam, vừa bị cơ quan công an tỉnh Hà Nam khởi tố về tội giao cho người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào ngày 23 tháng 12 năm 2023, sau khi uống rượu tại một đám cưới, một người bạn đã hỏi mượn xe máy của Trần.
Văn Dũng để đi đón bạn. Biết người này đã ngà ngà say, lại không có bằng lái, thế nhưng Dũng vẫn đồng ý cho mượn xe.
Hậu quả, anh này trên đường đi đã xảy ra tai nạn tự đâm khiến bản thân tử vong.
Theo kết luận giám định của lực lượng chức năng, nồng độ cồn trong máu của người này là 92,04 mg trên 100 ml máu.
Vâng, vụ việc trên là lời cảnh báo đối với các trường hợp giao phương tiện giao thông cho người không đủ điều kiện điều khiển.
Không chỉ vi phạm pháp luật mà còn gây nguy hiểm cho chính người điều khiển phương tiện và những người xung quanh.
Tiếp tục với một thông tin từ tỉnh Lâm Đồng.
Ngày 23 tháng 2, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã mời chủ xe 16 chỗ vượt sai quy định trên đèo Pren lên làm việc.
Theo đó, ngay sau khi video clip lan truyền trên mạng xã hội, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt đã vào cuộc xác định chủ xe.
Sáng ngày 13 tháng 2, chủ xe này đã thuê một nam thanh niên.
Điều khiển xe ô tô 16 chỗ nói trên hướng từ Đức Trọng lên thành phố Đà Lạt.
Do gia đình có việc gấp, tài xế này đã vượt ô tô khách trên đèo Bren.
Sau khi thấy sự việc gây bức xúc trên mạng xã hội, người này đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thành phố Đà Lạt đã lập biên bản làm việc, đồng thời tiếp tục mời tài xế trên để xử lý nghiêm theo quy định.
Thưa quý vị, tại phiên thảo luận.
Theo chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 về dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ mới đây nhất.
Đại đa số đại biểu đều nhất trí về sự cần thiết ban hành luật và nhận được sự quan tâm cao của người dân.
Do luật có tác động rất lớn đến đời sống và sinh hoạt của người dân.
Hiện nay Bộ Công an đang lấy ý kiến các cơ quan đơn vị về dự thảo báo cáo giải trình một số nội dung mới.
Trong dự luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Điều này cho thấy trong quá trình xây dựng luật này, Bộ Công an đã có sự chuẩn bị chu đáo và công phu.
Và trong văn bản giải trình lần này, Bộ Công an đã phân tích và làm rõ sự cần thiết giữ quy định nồng độ cồn bằng không khi lái xe.
Chuyên mục Vấn đề chính sách ngày hôm nay đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Công Hùng.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam. Xoay quanh nội dung này, xin mời quý vị cùng theo dõi.

Và để cho hoạt động.
Mà đặc biệt mục tiêu hướng tới là công tác quản lý.
Ra đời các cái văn bản.
Để cơ quan quản lý nhà nước.
Ban hành các cái văn bản quy phạm pháp luật.
Để đảm bảo công bằng, minh bạch.
Và đảm bảo cái trật tự an toàn cho xã hội.
Ngành công an thì hướng tới sự đảm bảo an toàn cho người dân.
Và cũng nâng thêm một bổ sung vào một số những hình thức.
Mà trong luật giao thông đường bộ.
Đang còn gọi là chưa đồng bộ.
Đang còn thiếu.
Thì tôi cho rằng đây hoàn toàn là chúng tôi ủng hộ.
Ví dụ như luật đảm bảo trật tự an toàn.
Thông là bổ sung thêm loại hình.
Xe kinh doanh vận tải dưới 9 chỗ.
Phải lắp camera giám sát hành trình.
Tôi cho rằng đây là một cái thực tiễn.
Rất là đúng đắn.
Nó đi sát với cái đời.
Sống.
Đi sát với cái trật tự an toàn xã hội.
Bởi vì làm việc gì cũng phải bình đẳng.
Và Bộ Công an đang từng bước từng bước.
Để hoàn thiện các cái thể chế.
Cái quan hệ.
Bởi vì thế này.
Ngành giao thông là xây dựng luật.
Nhưng ngành công an là thực thi luật pháp.
Thế vì vậy phải đồng bộ, phải đồng bộ.
Khi mà đã ban hành.
Cái xe dưới 9 chỗ là xe kinh doanh.
Khi mà đã yêu cầu tất cả các.
Doanh nghiệp phải lắp camera giám sát hành trình.
Khi mà các doanh nghiệp hiện nay đã.
Và đang trang bị cái GPS.
Tức là cái giám sát hành trình.
Thì phải tuân thủ.
Và khi kiểm soát thì phải có sự vào cuộc đồng bộ.
Của tất cả các chính quyền.
Tại các địa phương.
Công an phối hợp với thanh tra giao thông, đúng không ạ?
Tại các phường xã.
Chúng ta phải làm từ gốc.
Thì tôi cho rằng đấy là cái rất thiết thực.
Một nội dung trong dự án luật trật tự an toàn giao thông.
Đang thu hút rất nhiều sự quan tâm.
Của dư luận.
Đó là quy định nồng độ cồn bằng không khi điều khiển phương tiện.
Vậy quan điểm của ông như thế nào với quy định này?
Và việc nghiêm khắc với hành vi vi phạm.
Về nồng độ cồn sẽ có ý nghĩa như thế nào?
Tôi xin được trả lời với hai cái tư cách.
Cái tư cách thứ nhất.
Là chủ tịch của Hiệp hội Taxi Hà Nội.
Nó cũng có thể là đại diện.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Vận tải.
Cho Việt Nam.
Các doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Muốn đảm bảo an toàn.
Phải giữ gìn.
Phải nâng được ý thức của tài xế.
Anh không chỉ đảm bảo an toàn.
Cho kinh doanh của anh.
Nếu như cái luật.
Phòng chống tác hại rượu bia.
Trước đây tôi cũng đã.
Cách đây 2 tuần tôi cũng đã tham gia.
Cái buổi hội thảo khoa học.
Giữa Cục Cảnh sát Giao thông.
Và Cục Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Tức là Bộ Công an và Bộ Y tế.
Thế thì tôi cho rằng là.
Cái mà chúng ta đang.
Cái luật đảm bảo.
Luật phòng chống tác hại rượu bia.
Trước đây Quốc hội đã thông qua.
Là không có ngưỡng nồng độ.
Không có ngưỡng.
Bởi vì hai cái nước mà gọi là dân số lớn.
Văn minh lớn như Mỹ và Trung Quốc.
Đều không có ngưỡng.
Và cứ uống rượu bia là phải xử phạt.
Bởi vì rượu bia là một loại chất kích thích.
Nó làm cho thần kinh con người.
Gần như là mất đi cái tự chủ.
Mất đi cái tự chủ.
Và cơ địa, cơ thể của mỗi một con người.
Thì có một cái cơ địa khác nhau.
Để thích ứng với cái nồng độ.
Anh có thể uống được một chén.
Nhưng anh có thể uống được 1 lít.
Chúng ta không thể đưa được cái đưa vào.
Đấy là vấn đề.
Liên quan đến cái vấn đề an toàn.
Liên quan đến vấn đề hiệu quả.
Kinh doanh của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp kinh doanh.
Năm một chiếc xe.
Ô tô cũng chỉ mong lợi nhuận được.
Triệu trong một năm.
Bởi vì một cái số lượng lớn.
Người ta phải thực hiện bài bản đầy đủ.
Nhưng nếu người lái xe uống rượu bia.
Chỉ một vụ tai nạn.
Sẽ thiệt hại hàng trăm triệu.
Thiệt hại rất lớn.
Mất mát rất lớn cho doanh nghiệp.
Mà không xử lý chế tài.
Không mang lại được cái hiệu quả.
Nhưng nếu như.
Xảy ra một vụ tai nạn va chạm đến con người.
Thì ở đây tôi xin nói đến.
Cái tư cách là gì là.
Những người mà có người thân.
Bị tai nạn giao thông.
Để lại di chứng.
Tạo ra cái gánh nặng cho gia đình.
Gánh nặng cho xã hội.
Rất là thảm khốc.
Rất là khổ sở, khó khăn.
Thì chúng ta nên hãy lên.
Vì một cái xã hội văn minh.
Vì sự an toàn của các gia đình.
Cho nên qua đây tôi cũng xin được cảm ơn.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Không quản ngày đêm.
Và chúng tôi mong rằng phải tiếp tục làm.
Nên chúng ta phải cần phải.
Cương quyết và phải làm quyết liệt.
Để rằng thì có như vậy.
Thì mới giảm được cái tai nạn giao thông. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham dự chương trình. Chương trình tiếp tục với một số thông tin chính sách mới đáng chú ý. Bộ Công an đang tiến hành thu thập ý kiến từ các cơ quan và hiệp hội về dự thảo báo cáo giải trình những thay đổi trong dự thảo Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ, trong đó có đề xuất điều chỉnh một số hạng giấy phép lái xe. Trong dự thảo mới, Bộ Công an đề xuất bỏ hạng A4, hạng cấp cho người
một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham dự chương trình
chương trình tiếp tục với một số thông tin
chính sách mới đáng chú ý